Năm nay nhiều hộ dân nuôi ong lấy mật ở Cao Bằng rơi vào cảnh mất mùa.
Mặc dù đã đến thời điểm cuối vụ nhưng nhiều người nuôi ong không có mật để bán.
Không những vậy, nhiều đàn ong bị sâu bệnh, thối ấu trùng, chết cả đàn.
Nên những hộ nuôi ong gần như là mất trắng.
Gia đình anh Chu Phương Khủ ở xã Bình Dương, huyện Hòa An tham gia nuôi ong mật từ mấy năm nay.
Mỗi năm gia đình anh có từ 50 đến 100 đàn ong cho thu hoạch tới vài trăm lít mật.
Đến thời điểm này, gia đình anh đang có 55 đàn ong.
Nhưng mới chỉ thu hoạch được hai lần với khoảng gần 100 lít mật.
Với kinh nghiệm của mình, anh cho biết năm nay do thời tiết lạnh hơn.
Nên các loại hoa không tiết mật, nhất là vụ hoa nhãn đã không thu hoạch được giọt mật nào. Hôm nay thì nó có vừa được là 3 can, thì mỗi năm như tầm này thì phải 10 can, 10 can hơn, phải là chênh lệch quá nhiều. Vì sau đây nữa còn chả biết là còn được quay nữa không thì mới có cái quan trọng, có khi là như ngày hôm nay nữa thì kết thúc nó cũng có. Thế cái điểm đấy là như thế, bởi vì nó hạn hán là.
Câu lạc bộ ong mật Đề Thám hiện có gần 20 thành viên tham gia sinh hoạt, hỗ trợ nhau trong nghề ong.
Theo những thành viên trong câu lạc bộ cho biết, năm nay hầu hết sản lượng mật ong đều không đạt.
Hiện nay nhiều gia đình không có mật để bán.
Mặc dù đến thời điểm này đã là cuối vụ hoa rừng.
Nhưng các hộ nuôi ong mới thu hoạch được 2 đến 3 lần so với hàng chục lần những năm trước đây.
Các năm trước, nhiều hộ nuôi ong đều chuyển đàn về các huyện miền Đông, miền Tây của tỉnh để đón mật theo mùa hoa.
Nhưng năm nay, hiện tượng các nơi đều không có mật nên đến giờ chưa có hộ nào thực hiện di chuyển đàn ong. Trong cả tình hình chung cả tỉnh Cao Bằng này mà cả đề thám và cả tỉnh Cao Bằng, thậm chí cả mấy tỉnh phía Bắc nữa, tức là do thời tiết nó không hợp, hoa cả nhãn không tiết mật, năm nay cả mật nhãn không có. Mà trong cái khi.
Những năm gần đây, nghề nuôi ong tại Cao Bằng đã giúp cho nhiều hộ gia đình thoát nghèo.
Tuy nhiên, qua việc mất mùa năm nay cho thấy việc phát triển nghề này chưa bền vững, phụ thuộc vào thiên nhiên.
Vì vậy những hộ nuôi ong cần cân nhắc, tính toán khi đưa ra quyết định đầu tư vào đàn ong.